Thưa quý vị, bất chấp nguy hiểm, nhiều người dân vẫn thản nhiên băng qua đường.
Khu vực có các phương tiện di chuyển với tốc độ cao chỉ vì ngại đi xa.
Và cũng đã có không ít vụ va chạm tai nạn thương tâm đáng tiếc xảy ra đối với người đi bộ.
Dù các cơ quan chức năng đã có nhiều giải pháp tuyên truyền, xử phạt.
Lắp đặt các hệ thống cầu vượt, đèn tín hiệu giao thông.
Song tình trạng người đi bộ vi phạm luật giao thông vẫn không khó để bắt gặp trên nhiều tuyến đường.
Trong những ngày gần đây thì lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Cũng đã tiến hành ra quân triển khai xử lý các trường hợp người đi bộ vi phạm luật.
Trên mạng xã hội, nhiều ý kiến cũng bày tỏ sự đồng thuận với các giải pháp này.
Qua đó đảm bảo quyền lợi, sự an toàn của người đi bộ cũng như các phương tiện tham gia giao thông.
Không có vạch kẻ đường, không có đèn tín hiệu.
Người dân cứ thế chạy, chạy thật nhanh.
Để băng qua đường. Hay giơ cánh tay làm tín hiệu.
Và cứ thế, vô tư cắt ngang dòng phương tiện đang di chuyển.
Người lớn, trẻ nhỏ đều liều lĩnh vượt giải phân cách.
Không còn cách nào khác, các phương tiện đành chấp nhận giảm tốc và nhường đường.
Đó chỉ là một trong số rất nhiều những tình huống dở khóc dở cười.
Về cách thức người đi bộ đang sang đường hiện nay.
Chia sẻ về điều này, nhiều ý kiến cư dân mạng đã thẳng thắn cho.

Đây là thực trạng khá đáng buồn.
Và mặc dù đã được nói đến rất nhiều trong những năm trở lại đây.
Nhiều giải pháp cũng được triển khai.
Song vẫn chưa được cải thiện là bao.
Đấy là ý thức người dân tham gia giao thông.
Người đi bộ phải tìm nơi có vạch dành cho mình đi mà qua đường.
Nếu không có, hãy quan sát thật kỹ trước khi qua.
Chứ đừng bao giờ nghĩ sẽ có người luôn né mình.
Thịt da không chọi với sắt thép được đâu.
Tôi đi đường đã gặp trường hợp sang đường.
Kiểu như là đường riêng của họ.
Không thèm nhìn xem có xe chạy đến không.
Thậm chí xe phanh cháy lốp để tránh va chạm.
Nhưng họ đi qua đường rồi tỉnh bơ đi thẳng.
Theo quy định, người đi bộ vi phạm quy tắc giao thông đường bộ.
Hay sang đường không đúng quy định.
Sẽ bị xử phạt từ 60 đến 100 nghìn đồng.
Dường như mức xử phạt là quá nhẹ.
Hay số trường hợp bị xử lý.
Lại ít được các lực lượng chức năng quan tâm.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân.
Được cư dân mạng thẳng thắn chỉ ra.
Đối với các vi phạm liên quan đến người đi bộ.
Việc các lực lượng chức năng ra quân.
Xử phạt trường hợp người đi bộ sang đường.
Bất chấp quy định đã nhận được nhiều ý kiến.
Bày tỏ đồng thuận từ cư dân mạng.
Tuy nhiên, một số ý kiến cũng cho rằng.
Cần phải làm bài bản, liên tục, thường xuyên hơn.
Tăng nặng chế tài xử phạt.
Mang tính răn đe, lồng ghép với giáo dục tuyên truyền.
Có như vậy thì mới mong cải thiện được tình trạng.
người đi bộ sang đường sai quy định.
Nếu không sẽ như kiểu bắt cóc bỏ đĩa.
Trước mỗi vạch đi bộ tầm 5 mét.
Cắm một biển stop, xong lắp camera phạt nguội.
Tôi đảm bảo 100% ý thức sẽ vào nề nếp ngay.
Tất cả là do ý thức của người dân thôi.
Mà muốn giải quyết triệt để chỉ có cách.
Là tăng hình phạt, phạt thật nặng vào.
những trường hợp sai luật.
Tôi ủng hộ việc xử phạt người đi bộ.
Không đúng nơi quy định.
Nhiều người còn không chịu đi lên cầu vượt.
Mà bất chấp nguy hiểm băng qua đường.
Trước dòng xe đông đúc.
Ủng hộ, muốn dân tuân thủ pháp luật.
Thì chỉ có phạt nặng.
Cần nâng cao văn hóa giao thông của người Việt.
Thế nhưng nói đi cũng phải nói lại.
Nhiều chia sẻ từ cư dân mạng.
Cũng cho rằng tại nước ta hiện nay.
Còn khá ít tài xế có thói quen.
Tạo khoảng cách đủ an toàn.
Để nhường đường cho người đi bộ.
Tại những nơi dù có biển báo chỉ dẫn.
Đèn tín hiệu, nút giao thông.
Hay sơn kẻ vạch hướng cho người đi bộ.
Nhiều phương tiện thậm chí không dừng xe.
Theo đúng quy định, chèn lên vạch sơn.
dành cho người đi bộ.
Khiến cho người đi bộ không thể qua đường.
Tại Sơn quy định.
Hệ quả đã có những vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Đơn cử như ngày 14 tháng 11 vừa qua.
Một cụ ông 93 tuổi.
đang băng qua đường.
Ở vị trí có vạch kẻ cho người đi bộ.
Thì bị người chạy xe máy tông tử vong.
Câu hỏi về ý thức.
Văn hóa giao thông lại một lần nữa.
Được cư dân mạng đặt ra.
Ở Việt Nam ta thì hầu như.
Không mấy ai nhường đường cho người đi bộ.
Vạch kẻ đường dành cho người đi bộ.
Hình như chỉ để trang trí.
Sao mọi phương tiện vẫn thản.
Nhiên đi qua làn vạch dành cho người đi bộ.
Khi đang có người đang băng qua đường.
Như ở Việt Nam vậy nhỉ?
Chúng ta được dạy vanh vách từ năm lớp 1.
Là phải nhường đường cho người đi bộ.
Nhưng nó chỉ xuất hiện đúng một lần.
Trong sách giáo khoa.
Và không bao giờ được thực hành xem.
Thực tế là phải nhường.
Như thế nào.
Hơn ai hết.
Mỗi người chúng ta khi tham gia giao thông.
Hãy ý thức và nghiêm chỉnh.
Chấp hành luật giao thông đường bộ.
Có như vậy, mục tiêu giảm vi phạm giao thông đường bộ.
Của người đi bộ trong thời gian tới.
Mới chuyển biến tích cực hơn.
Bạn có đề xuất gì để cải thiện tình trạng này?
hãy chia sẻ trên fanpage
truyền hình công an nhân dân